Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lâm Đồng.
Ngày hôm qua đã tổ chức kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại tỉnh Lâm Đồng, thời gian qua đã không ngừng phát huy mối quan hệ mật thiết giữa Đảng.
Chính quyền với nhân dân, vì mục tiêu xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Nâng cao đời sống nhân dân. Tại buổi lễ, 13 tổ chức tham gia ủng hộ quỹ vì người nghèo của tỉnh.
Hơn 3,2 tỷ đồng. Ban tổ chức trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp đại đoàn kết dân tộc tặng 11 cá nhân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng tặng bằng khen 22 tập thể và cá nhân.
Về thành tích xuất sắc trong công tác mặt trận.